Khoảng hơn 8 giờ 30 phút sáng nay ngày 19 tháng 6, một xe đầu kéo đang lưu thông trên quốc lộ 51, tỉnh Đồng Nai.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội, tài xế đã nhanh chóng mở cửa thoát thân trước khi đầu xe bị thiêu rụi.
Vụ việc còn khiến cho giao thông trên quốc lộ 51 hướng Bà Rịa Vũng Tàu ùn tắc.
Thời điểm trên, nam tài xế lái xe đầu kéo mang biển số tỉnh Đồng Nai lưu thông trên quốc lộ 51.
Hướng đi Bà Rịa Vũng Tàu. Khi qua khỏi ngã tư Vũng Tàu, phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa khoảng 1 km thì cabin xe đầu kéo bất ngờ bốc khói.
Tài xế dừng phương tiện kiểm tra thì lửa từ đầu xe bùng lên cháy ngùn ngụt.
Một số tài xế khác lưu thông phương tiện qua khu vực dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa bao trùm toàn bộ đầu xe. Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Biên Hòa sau đó có mặt.
Tiến hành dập tắt ngọn lửa. Tuy nhiên, gần như toàn bộ đầu xe đã bị thiêu rụi trơ khung.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.